Chính phủ Nhật Bản cho biết nước này đang có kế hoạch cho phép sử dụng thuốc kháng virus Remdesivir.
Để điều trị cho những bệnh nhân mắc covid mười chín.
Nếu được thông qua, Nhật Bản sẽ trở thành quốc gia thứ hai sau Mỹ phê duyệt loại thuốc này.
Tránh văn phòng nội các Nhật Bản Yoshihide Suga khẳng định nếu không có vấn đề gì.
Thì chính phủ sẽ thông qua việc sử dụng Remdesivir trong ngày bảy tháng 5.
Hồi tuần trước, Thủ tướng Nhật Bản Abe Shinzo cho biết chính phủ nước này đã sẵn sàng.
Đẩy nhanh quy trình cấp phép cho loại thuốc thử nghiệm này.
Mỹ đã sử dụng Remdesivir cho các bệnh nhân COVID-19 sau khi một cuộc thử nghiệm lâm sàng lớn cho thấy.
Loại thuốc này giúp rút ngắn 1 phần 3 thời gian hồi phục ở một số bệnh nhân.
Ngoài ra, Nhật Bản cũng đang xem xét cho phép đưa vào sử dụng thuốc kháng virus Avigan trong tháng này.
Nếu cuộc thử nghiệm lâm sàng đối với 100 bệnh nhân cho thấy hiệu quả.